Dịp cận Tết, tình hình buôn lậu vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Và tại tỉnh Đắk Lắk, đến sáng nay, đội chống buôn lậu hàng giả, xâm phạm sở hữu trí tuệ của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị đã thu giữ gần 4.000 sản phẩm hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo đó, tối ngày 16 tháng 1, đội chống buôn lậu hàng giả, xâm phạm sở hữu trí tuệ của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk.
Phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Đắk Lắk kiểm tra hai cửa hàng kinh doanh trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Và phát hiện có tổng cộng gần 4.000 sản phẩm hàng hóa xuất xứ nước ngoài nhưng không có tem, nhãn phụ bằng tiếng Việt.
Chủ yếu là các mặt hàng bánh kẹo, mỹ phẩm.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cửa hàng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc của số hàng trên.
Sau khi lập biên bản niêm phong, tổ công tác đã bàn giao toàn bộ số hàng hóa bị thu giữ cho Cục Quản lý Thị trường tỉnh Đắk Lắk để tiếp tục điều tra xử lý.
Trước đó vào ngày 6 tháng 1, gần 8.000 sản phẩm hàng hóa không rõ nguồn gốc cũng bị lực lượng chức năng thu giữ tại một cửa hàng cũng trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.